Đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản rồi sát hại chủ nhà khi bị phát hiện.
Bị cáo Trần Phúc Hải vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước tuyên án trung thân.
Bị cáo Nguyễn Văn Sơn bị tuyên án 6 năm tù cùng với tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào dạng sáng ngày 26 tháng 1 năm 2021.
Sau khi trộm được 6 chiếc điện thoại ở khu vực công trình đang xây dựng.
Thuộc xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng đến trước dãy nhà liền kề đang xây dựng.
Trộm thêm một điện thoại và xe máy của vợ chồng anh Thái Văn Của.
Bị anh Của phát hiện chi hô, Hải lao thẳng xe máy vào vợ chồng anh.
Khiến chị Nguyễn Thị Yến, vợ của anh Của, tử vong.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2021, Hải và Sơn bị công an tỉnh Bình Phước.
Phát hiện bắt giữ tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Trương Minh Hòa.
Trú tại xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn.
Về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Trong quá trình làm thủ tục công chứng hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Giữa Hòa với bà Đào Thị Cà Nhí và Lương Huỳnh Bích Hà.
Tại văn phòng công chứng Hoàng gia.
Công chứng viên phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giả.
Nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tố giác.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận vào khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Do cần tiền tiêu xài.
Nên Hòa đã lên mạng tìm kiếm và đặt mua giấy tờ đất trên.
Với giá 10 triệu đồng nhằm mục đích mang đi cầm cố ở các ngân hàng.
Mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Trần Trung Tín và Trần Thị Ngọc Xuân, tên thường gọi là bà Năm.
cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 22 tháng 9.
Tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang Tín đang tàng trữ 100 g ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Thị Ngọc Xuân.
Khi đối tượng đang trên đường đi giao ma túy.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hơn 100 g ma túy đá.
mươi triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với đối tượng A Du về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Atret về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Con Tum phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trên địa bàn tỉnh kiểm tra nhà nghỉ Vendo.
Tại thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi.
Bắt giữ ba đối tượng, thu giữ hai bánh heroin.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Azu, Atret và Thao Hưng sinh năm 2000.
Cả ba đối tượng đều trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Cơ quan điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố 10 bị can vụ sai phạm tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Gây thất thoát gần 22 tỷ đồng.
Theo kết luận, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS.
Là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Hoạt động theo mô hình công ty mẹ công ty con.
Trong đó đối với công ty cổ phần TIE.
Thì CNS chiếm 70% vốn điều lệ.
Kết quả điều tra xác định bị can Chu Tiến Dũng và đồng phạm.
Đã có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Trong việc quản lý sử dụng quỹ khen thưởng CNS.
Gây thất thoát 17,3 tỷ đồng.
Thực hiện thoái vốn đầu tư của CNS tại TIE.
Gây thất thoát 4,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án sai phạm xảy ra.
Tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Cơ quan an ninh điều tra đã tạm giữ tổng số tiền 26 tỷ đồng.
Của một số bị can và người liên quan trong vụ án. Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Trần Minh Thiều.
Sinh năm 1990, trú tại tổ 3, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian tháng 10 năm 2020.
Thiều đã lên mạng đặt mua một bộ trang phục cảnh sát nhân dân.
Sau đó đăng ký tài khoản Facebook có tên là Trần Minh Anh.
Và tài khoản Zalo có tên là Nam Anh.
Rồi đăng tải nhiều hình.
mặc công ty cns
Mặc cảnh phục với mục đích lừa đảo.
Mạo danh là cán bộ công an đội điều tra tổng hợp công an thành phố Hải Phòng.
Thiều đã lên mạng làm quen với các cô gái.
Nhằm tán tỉnh yêu đương rồi vay tiền.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng đã chiếm đoạt được số tiền khoảng 300 triệu đồng của hai nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nam Sách đã phát hiện và bắt giữ được Trần Minh Thiều.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Năm đối tượng gồm Phạm Quang Tú sinh năm 1987.
trương quang viên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
trương quốc hướng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
nguyễn văn duy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
và đoàn thanh đông sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Cùng ngụ tỉnh Ninh Bình.
Theo hồ sơ, vào ngày 7 tháng 9 năm 2022.
Qua công tác phối hợp công an thành phố Hồng Ngự và phòng hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành kiểm tra căn nhà số 116 đường Trần Phú.
Và nhà trọ Tính Phúc.
Địa chỉ phường.
An Lộc, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì phát hiện nhóm đối tượng trên và thu giữ số tiền gần 20 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật giấy tờ có liên quan đến việc cho vay nặng lãi như.
Sổ hộ khẩu, giấy đăng ký xe, căn cước công dân và giấy ghi nợ.
Qua điều tra bước đầu xác định.
Có khoảng 200 người trong và ngoài địa bàn thành phố Hồng Ngự vay tiền.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ xe ben bất ngờ bốc cháy khi đang di chuyển trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Khiến giao thông ủng tắc nhiều giờ.
Lực lượng chức năng cho biết đã khắc phục xử lý hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Khoảng 10 giờ 30 phút.
Chiếc xe tải ben biển số tp hcm lưu thông trên quốc lộ 51.
Hướng từ Vũng Tàu đi Đồng Nai.
Khi đến khu vực xã Phước Bình, huyện Long Thành.
Chiếc xe này bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay lập tức tài xế đã mở cửa chạy ra khỏi xe.
Nhiều người đến hỗ trợ nhưng ngọn lửa vẫn bốc cháy ngùn ngụt.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Long Thành.
Điều động ba xe chuyên dụng cùng nhiều chiến sĩ.
Đến hiện trường dập tắt ngọn lửa.
Bước đầu nghi lửa xuất phát từ khu vực thùng xe.
Sau đó cháy lên cabin rồi bao trùm toàn bộ chiếc xe.
Rất may vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Giao thông trên quốc lộ 51 bị ủng tắc kéo dài nhiều giờ.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Trong ngày 23 tháng 9.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An.
Cho biết đơn vị vừa tiếp nhận 34 công dân.
Lao động trái phép ở Campuchia.
Từ đồn công an biên giới hữu nghị Sông Rôm.
Ty công an tỉnh Svay Rieng, Vương quốc Campuchia.
Vào tối ngày 22 tháng 9.
Tại trạm biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đã phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Long An.
Và công an huyện Đức Huệ.
Tổ chức tiếp nhận 34 công dân Việt Nam.
Lao động trái phép ở Campuchia.
Từ đồn công an biên giới hữu nghị Sông Rôm.
Thì công an tỉnh Svay Rieng, Vương quốc Campuchia.
Sau khi nhận bàn giao.
Đã đưa 34 người về khu vực nhà chờ.
thuộc trạm biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Để điều tra, sàng lọc và xử lý theo đúng quy định.
Qua điều tra sàng lọc ban đầu.
Bốn công dân trên có 28 nam và 6 nữ.
Trong đó có 28 người có giấy chứng minh nhân dân.
Và căn cước công dân.
Sáu người không có giấy tờ tùy thân.
Đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra.
Tin tưởng vào các đối tượng môi giới.
Đã có một lượng lớn người dân Việt Nam.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Theo lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao.
Thế nhưng qua lời kể của những người trong cuộc.
Thì công việc phải làm nơi đất khách.
Là dụ dỗ lôi kéo chính những đồng bào của mình.
Ở quê hương tham gia vào game cờ bạc.
Làm nhiệm vụ trên mạng xã hội.
Từ đó trở thành nạn nhân.
Của những vụ lừa đảo.
Tháo chạy khỏi công ty chuyên về lừa đảo.
Qua mạng để về Việt Nam.
Và được lực lượng chức năng giải cứu.
Cô gái này cho biết các đối tượng hứa hẹn.
Là làm việc trên máy tính.
Tuy nhiên sang đến Campuchia.
Thì lao động bị ép buộc làm việc 12 giờ mỗi ngày.
Và phải gọi hàng ngàn cuộc điện thoại.
Để dụ dỗ người dân tại Việt Nam.
Tham gia vào các đường dây lừa đảo.
Theo dạng đa cấp.
Tụi em điện thoại khách hàng là cũng như là trên TikTok. Điện thoại như thế nào? Và cũng như là chúng ta có nói là alo em chào anh chị, em điện thoại cho anh chị từ công ty trung tâm nhà phát hành TikTok Việt Nam.
Là xong mà kêu bắt xong rồi mới là kêu khách kết bạn Zalo.
Khách cái bạn Zalo là qua bên kia.
Qua bên xe mổ.
Là người ta tụi em chỉ ngồi là người điện thoại thôi.
Còn qua bên C1 là nó hướng dẫn khách từ từ.
Rồi bắt đầu khách nó mới nộp tiền vô trong game.
Rồi có rất là nhiều người bị gạt.
Cho nên tụi em cảm thấy là có.
Mới đợt rồi có một người đó là 1 tỷ mấy.
Bị dính vô trong ghe 1 tỷ mấy.
Cho nên tụi em cảm thấy bứt rứt quá.
Không, tụi em không có làm được.
Cho nên tụi em mới tháo chạy luôn.
Theo chỉ tiêu công ty áp đặt.
Mỗi lao động phải dụ dỗ được 25 người mỗi ngày.
Sau đó thuyết phục họ tham gia vào các nhiệm vụ được trả tiền.
Nhưng thực chất là nạp tiền chứ không thể rút ra.
Nếu lao động không đủ chỉ tiêu.
Sẽ bị phạt tiền tăng ca.
Hoặc bị bán cho công ty khác.
Khó có đường thoát ra khi số tiền chuộc lên đến hàng trăm triệu đồng.
Việc bên em là chỉ cần tư vấn.
Mình kiểu gọi khách hàng ấy.
Mình chỉ cần lướt với tim.
Lâu lâu là mình nhận được.
Ví dụ hôm nay nó áp chỉ tiêu.
Là 25 người là.
Mình không gọi được 2 5 ngày, 3 ngày.
Nó sẽ phạt 20 lô.
Ví dụ ngày 5, 6 khách là nó sẽ là ghi vào lấy.
Ví dụ không đủ 3 ngày.
Thì nó sẽ trừ 20 lô là tăng ca nữa.
Tăng ca 8 giờ sáng hay sao? 8 giờ sáng.
Đúng rồi, mình không đi.
Ví dụ mình đi muộn là
6 phút là nó phạt là 20 lô.
Xong đơn thứ hai là 50 lô.
lần thứ ba là một trăm linh lô
Lô là nó sẽ phạt như thế.
Khi chính phủ Campuchia mở đợt truy quét.
Các công ty ma, cơ sở game cờ bạc.
Thì lao động Việt Nam đã rơi vào cảnh trắng tay.
Mang theo gánh nặng nợ.
Và đối mặt với nguy cơ trở thành nạn nhân.
Của tội phạm mua bán người.
Bọn tội phạm này.
Là giờ không ở Việt Nam.
Cho nên công tác đấu tranh.
Xử lý rất khó khăn.
Cho nên mình cũng vẫn kiên trì vận động.
Giải thích cho người dân họ hiểu.
Khuyến khích chính quyền địa phương.
Tạo công ăn việc làm cho người dân mình.
Đừng để cho người ta.
Dụ dỗ sang bên đó rồi.
Để đi giải quyết hậu quả.
Thì cũng rất khó khăn.
Không chỉ bị lừa đảo.
Nhiều lao động Việt Nam còn vi phạm pháp luật.
Khi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Điều này cho thấy công tác kiểm soát biên giới.
Vẫn còn lỗ hổng.
Một phần do lực lượng mỏng.
Và cũng có sự tiếp tay của một số cư dân vùng giáp biên.
Tuyên truyền cho rộng rãi.
Cho chú con em.
Có ý định để xuất cảnh trái phép hoặc là.
Đã chức danh hợp pháp tại Campuchia để tránh cái hệ lụy đối với gia đình và bản thân trong cái quá trình làm việc tại Campuchia.
Đây là có ba.

Có tới 40 cái chốt. Thì.

mình hình dung khoảng một km là có cái chốt
Này nhờ đứng dòm qua thấy tới chút kia được.
Tuy nhiên là ban đêm.
Thì họ vẫn lợi dụng.
Tại vì có nghĩa là mình không tuyệt đối mình cấm hẳn.
Người dân thì họ vẫn đi làm ruộng.
Họ đi rồi họ dẫn theo người hai người.
Có khi mình không kịp thời là.
Xảy ra chuyện.
Đó là có khó khăn đó là như thế.
Tình trạng người Việt trốn khỏi các casino ở Campuchia.
Để tìm đường về nước.
Được dự báo sẽ còn diễn ra trong thời gian tới.
Đối với họ.
Cũng giống như thoát ra khỏi nơi địa ngục để tìm về với sự sống.
Vì không ít người đã phải bỏ mạng nơi đất khách.